Ủy ban nhân dân huyện Đắk Song và Công an tỉnh Đắk Nông đã thưởng nóng 10 triệu đồng cho tập thể Công an huyện Đắk Song.
Vì thành tích xuất sắc trong việc triệt phá nhóm đối tượng cho vay nặng lãi hoạt động trên địa bàn.
Trước đó ngày 28 tháng 1 năm 2019, Công an huyện Đắk Song đã phối hợp với các đơn vị liên quan.
Triệt phá một nhóm đối tượng cho vay nặng lãi, bắt giữ hai đối tượng.
Qua điều tra ban đầu, các đối tượng này từ tỉnh Bình Phước đến huyện Đắk Song tổ chức đi phát.
Dán tờ rơi quảng cáo về việc cho vay tiền.
Người dân vay với lãi suất từ 5 đồng đến 15 đồng trên 1 triệu đồng một ngày. Nếu người vay quá hạn chưa trả được gốc và lãi, các đối tượng có thể phạt lãi suất tùy ý.
Nhằm ép người vay phải trả tiền.
Có trường hợp người dân bị phạt lãi suất lên đến 26.000 đồng trên 1 triệu đồng một ngày, tức 78% một tháng, 936% một năm. Thật sự nếu mà không vì cái vay cao như vậy thì tụi em cũng không đến cái mức mà gia đình rồi tan nát rồi đấy, vợ chồng con cái rồi suốt ngày ăn rồi đánh nhau chửi nhau thế này. Cũng mong rằng người dân ấy là hiểu được cái phương thức thủ đoạn qua cái việc thông tin đại chúng rộng rãi của cơ quan chức năng đấy để vay mượn theo đúng quy định của pháp luật, theo bộ luật dân sự quy định, và chúng ta không mắc vào bẫy của các.

Tại buổi tuyên dương, lãnh đạo Công an tỉnh Đắk Nông yêu cầu lực lượng công an tiếp tục củng cố hồ sơ.
Mở rộng vụ án để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.